Một trong những chương trình ý nghĩa mà dịp tháng 7, khi cả nước tri ân Ngày Thương binh Liệt sĩ, Hội hỗ trợ khắc phục bom mìn Việt Nam và Quỹ Hòa bình Mỹ Lai đã đến tận nơi để tài trợ, tặng bò cho nạn nhân bom mìn, giúp người dân vùng ô nhiễm bom mìn vùng biên giới có thể cải thiện được cuộc sống. Được giao bò.